Ngay trong những ngày đầu nghỉ lễ, hàng vạn du khách và người dân địa phương đã đổ về bãi biển Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Kỳ nghỉ năm nay kéo dài trong 5 ngày liên tục nên rất nhiều gia đình, cơ quan, đơn vị ở các tỉnh phía Bắc đã đặt phòng từ trước để về đây nghỉ dưỡng.
Ngoài du lịch biển, loại hình du lịch vùng núi của Nghệ An cũng đã được du khách quan tâm lựa chọn.
Đặc biệt là tại các khu vực có suối, có thác, khí hậu mát mẻ của các huyện vùng cao như Anh Sơn, Con Cuông, Tương Dương, Kỳ Sơn, Quế Phong.
Trong 3 ngày qua, khu du lịch Thác Khe Kèm đã đón 4.000 lượt du khách.
Tại các khu du lịch vùng cao, du khách không chỉ khám phá núi rừng, tìm hiểu đời sống của các cộng đồng dân cư bản địa.
Du khách còn được bơi lội, vận động trong các trò chơi bên thác nước và khe suối.